ASEAN xanh và phát triển bền vững, Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh và đầu tư ASEAN năm 2022 thu hút hàng trăm chính trị gia, quan chức, nhà kinh tế, khoa học, doanh nhân trong khu vực và thế giới.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nhấn mạnh, trải qua hơn 5 thập niên phát triển, ASEAN đã trở thành cộng đồng kinh tế năng động sáng tạo với hơn 650 triệu dân.
Thành tựu này được xây dựng nhờ những đóng góp của cộng đồng doanh nghiệp, từ các doanh nghiệp lớn đến các doanh nghiệp vừa, nhỏ và siêu nhỏ.
Doanh nghiệp trẻ, doanh nghiệp khởi nghiệp, doanh nghiệp do phụ nữ làm chủ.
Cùng với những cơ chế hợp tác hiệu quả của cộng đồng doanh nghiệp trong khu vực, nổi bật là những tổ chức như Hội đồng Tư vấn Kinh doanh ASEAN, ASEAN BAC, Hội đồng Kinh doanh Đông Á, EABC.
Các doanh nghiệp đã chủ trì hợp tác chặt chẽ, cùng nhau đưa ASEAN vượt qua thử thách, trở thành một trong những điểm sáng về tăng trưởng và liên kết toàn cầu.
Hơn 2 năm qua, cuộc chiến chống đại dịch COVID-19 là minh chứng rõ ràng cho kết quả của sự chung tay đoàn kết đó.
ASEAN đã cơ bản kiểm soát được dịch bệnh, tạo điều kiện thuận lợi cho phục hồi nhanh và phát triển bền vững.
Thủ tướng cho biết, Việt Nam nhất quán đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển, đa phương hóa, đa dạng hóa, là bạn tốt, là đối tác tin cậy và là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Việt Nam đề cao và tôn trọng các nguyên tắc và bản sắc của ASEAN, luôn vì một cộng đồng ASEAN đoàn kết, vững mạnh và phát triển, thực hiện nghiêm túc các cam kết và nghĩa vụ thành viên, có nhiều đóng góp quan trọng cho tăng cường đoàn kết, xây dựng cộng đồng ASEAN và thực hiện tầm nhìn ASEAN 2025 theo tinh thần đoàn kết, đoàn kết, đại đoàn kết, thành công, thành công, đại thành công.
Sau hơn 35 năm đổi mới, quy mô nền kinh tế của Việt Nam trong năm 2022 ước đạt gần
400 tỷ đô la Mỹ, tăng khoảng 15 lần, thu nhập bình quân đầu người hơn 4.000 đô la Mỹ, quy mô thương mại khoảng 750 tỷ đô la Mỹ, thuộc nhóm 20 nền kinh tế hàng đầu về thương mại quốc tế, là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế nói chung và ASEAN nói riêng, với tinh thần đoàn kết, chung tay cho phục hồi nhanh và phát triển bền vững, tạo điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp.
Việt Nam cam kết tạo lập môi trường kinh doanh tốt nhất.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính mong muốn các doanh nghiệp tiếp tục chung tay cùng với chính phủ các nước ASEAN phát huy tinh thần chủ động, sáng tạo, thích ứng với trạng thái bình thường mới, đẩy mạnh đầu tư kinh doanh, tạo công ăn việc làm cho người lao động, đảm bảo ổn định cuộc sống của người dân và tạo ra giá trị mới cho xã hội và cộng đồng.
Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư vào chiều nay, Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng sửa đổi.